Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua, chương trình giải trí, trò chơi trên truyền hình, game show hoặc internet.
Với sự tham gia của trẻ em có xu hướng ngày càng nở rộ.
Việc tạo thêm sân chơi cho lứa tuổi trẻ thơ là điều đáng mừng và cần khuyến khích.
Tuy nhiên, thực tế lại đang dấy lên không ít lo ngại vì dường như khá nhiều chương trình.
Hoặc game show đang có chiều hướng đặt nặng mục đích thương mại.
Lợi dụng sự ngây thơ non nớt của các em để trục lợi.
Từ nhiều năm trước, công luận cũng đã lên tiếng cảnh báo tình trạng lạm dụng trẻ em.
Trong kinh doanh các chương trình truyền hình giải trí.
Trong một bài viết có tiêu đề.
Truyền hình giải trí lợi dụng trẻ em đăng trên báo Người Lao Động.
Từ năm 2016, tác giả Minh Khuê đã lên tiếng về tình trạng truyền hình lợi dụng.
Khai thác trẻ em với rất nhiều hệ lụy.
Theo tác giả, ở thời điểm đó có khoảng 15 chương trình giải trí, game show truyền hình.
Có đối tượng tham gia là thiếu nhi.
Đa số các chương trình đều xoay quanh những cuộc tranh tài về năng khiếu múa.
Hát, nhảy, diễn kịch cho các em dưới danh nghĩa tìm kiếm tài năng.
Một số chương trình khai thác yếu tố giải trí thông qua mối quan hệ con trẻ với bố mẹ.
Hầu như chương trình truyền hình thực tế cho người lớn nào cũng đẻ ra chương trình nhí sau đó.
Nhất là sau khi Giọng hát Việt nhí mùa đầu tiên thành công lớn.
Tuy nhiên, mục đích tốt đẹp ban đầu của các nhà sản xuất chương trình và nhà đài phát sóng đề ra.
Đã dần biến mất bởi một số chương trình đã thương mại hóa.
Dùng trẻ em như một chiêu câu khách tăng người xem.
Để thu hút tài trợ quảng cáo.
Khi thấy chương trình đi trước thành công về doanh thu.
Các nhà sản xuất khác lại đổ xô làm phiên bản nhí.
Yếu tố cạnh tranh và tính thương mại hóa.
Ngày càng tăng của các chương trình này.
Đã biến các em trở thành món hàng kinh doanh.
Hơn là những ý nghĩa tích cực ban đầu của nó.
Một vài chương trình tạo sự chú ý cho khán giả ở một hai mùa đầu.
Còn những chương trình nhí khác đều mờ nhạt.
Nhưng các nhà sản xuất vẫn không ngừng ra mắt.
Sản phẩm mới.
Cũng theo tác giả bài viết.
Ở thời điểm đó.
Chính phủ Trung Quốc đã ban hành lệnh cấm trẻ em tham gia các chương trình truyền hình giải trí.
Nhất là con của nghệ sĩ nổi tiếng.
Lợi bất cập hại.
Ngoài ra, chính phủ nước này còn tăng cường kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ các chương trình truyền hình có trẻ em tham gia.
Một cách có định hướng.
Mục đích của lệnh cấm trẻ em tham gia trong các chương trình truyền hình giải trí ở Trung Quốc.
Giúp các em tránh xa ánh đèn sân khấu.
Và tự do tận hưởng tuổi thơ đáng được hưởng.
Theo ý kiến của nhà tâm lý học trẻ em.
Thì trở thành sao nhí.
Có thể gây hại cho trẻ.
Nhất là khi sự nổi tiếng đó.
Bắt nguồn từ mong muốn của cha mẹ.
Chứ không phải quyết định của con cái họ.
Rõ ràng là khi chương trình có yếu tố cạnh tranh, thắng thua.
Sẽ ảnh hưởng nhiều đến tâm lý của trẻ.
Nếu bị loại ngay từ vòng sơ khảo.
Cũng có thể bị sốc.
Vì nghĩ rằng mình không có khả năng.
Nhưng càng vào vòng trong.
Kỳ vọng cao mà không chiến thắng.
Sẽ ảnh hưởng nặng nề.
Hụt hẫng nhiều hơn.
Về mặt tâm lý.
Những trẻ chiến thắng.
Lại gặp vấn đề ở khía cạnh khác.
Chúng được tung hô ca ngợi.
Nên nhiều khả năng.
Bị danh vọng điều khiển.
Bổ sung kiến thức bị chúng xóa bỏ.
Thay vào đó là ham thích sự nổi tiếng.
Được mọi người khen ngợi tung hô.
Không ít người thấy con có năng khiếu.
Nên đưa đi tham gia hết chương trình thực tế này.
Đến chương trình thực tế khác.
Để được nổi tiếng sớm.
Và bắt đầu đẩy chúng đi trình diễn kiếm tiền.
Mỗi cuộc tranh tài như vậy tốn không ít thời gian, công sức đầu tư, tập luyện tiết mục biểu diễn hàng tuần.
Nên việc học của các em bị ảnh hưởng không ít.
Trong một bài viết đăng trên báo Nhân dân ngày 30 tháng 8 năm 2000.
Có tiêu đề.
Lạm dụng giải trí, trò chơi.
Để trục lợi từ trẻ em.
Tác giả Khánh Minh cho rằng.
Chương trình giải trí có trẻ em tham gia.
Không phải là điều gì mới mẻ.
Và ngày nay.
Ngay cả trong thời điểm được gọi là giờ vàng.
Lướt qua các kênh trên truyền hình cáp.
Thường có thể bắt gặp các game show với sự tham gia của trẻ em.
Không thể phủ nhận trong điều kiện sân chơi cho trẻ em còn bị thiếu nghiêm trọng như hiện nay.
Việc sản xuất các game show là một cách thức vừa bổ sung không gian vui chơi.
Vừa tạo điều kiện để.
Các em nhỏ thử sức.
Nhiều game show được đánh giá là sân chơi bổ ích.
Có tính giáo dục cao.
Giúp các em rèn luyện kỹ năng sống.
Học hỏi về kiến thức.
Truyền cảm hứng đọc sách.
Thể hiện được niềm đam mê của mình.
Như các game show.
Cuốn sách của em.
sáng tạo một trăm linh hai
Trên kênh VTV7.
Mỗi ngày một điều hay.
A, bạn đây rồi.
Nào ta cùng vui.
Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra còn nhiều game show khác.
Giúp trẻ rèn luyện sự khéo léo, tự tin, tự lập.
Và khả năng thích nghi.
Ứng biến với các tình huống có thể xảy ra trong cuộc sống.
Con đã lớn khôn.
Ai thông minh hơn học sinh lớp 5?
Ước mơ của em.
Vui cùng hoa lúa.
Xúc sắc xúc xẻ.
Nhanh nào bé yêu.
Hành trình xanh.
Cố lên con nhé.
Mình đi đâu thế?
Các chương trình này.
Thu hút được một lượng lớn khán giả.
Ở các độ tuổi khác nhau.
Bởi tính hấp dẫn.
Ý nghĩa thực tế.
Đồng thời giúp cha mẹ các em hiểu rõ hơn về tâm sinh lý lứa tuổi của con mình.
Điều dư luận lo ngại.
Là dường như các game show có nội dung giáo dục đang ít dần.
Thay vào đó.
Nhiều chương trình giải trí có tính thị trường đang nổi lên.
Chiếm sóng giờ vàng.
Của không ít đài truyền hình.
Thậm chí có chương trình.
Dành cho người lớn.
Có số lượng người xem cao.
Cũng lần lượt cho ra đời phiên bản dành cho trẻ em như.
Giọng hát Việt nhí.
Thần tượng âm nhạc nhí.
Gương mặt thân quen nhí.
Bước nhảy hoàn vũ nhí.
Và khi chương trình như vậy xuất hiện nhiều một cách bất thường trên truyền hình và internet.
Đã làm nảy sinh một số vấn đề không thể xem nhẹ.
Sẽ không có gì phải bàn nhiều.
Nếu thí sinh nhí.
Tham gia các chương trình này.
Vì đam mê yêu thích.
Và chương trình có nội dung hình thức phù hợp với đối tượng thiếu nhi.
Song những gì đang diễn ra tại nhiều game show cho thấy.
Trẻ dường như đã phải gồng mình học cách hóa thân thành vai người lớn.
Thậm chí lạm dụng các chiêu trò.
Mà mục đích là để.
Chương trình truyền hình thực tế.
Người mẫu nhí Việt Nam hai nghìn.
Đã gây ra khá nhiều tranh cãi quanh việc thí sinh nhỏ tuổi.
Nhưng được trang điểm quá đậm.
Tóc nhuộm vàng.
Hoặc xoăn tít.
Nối mi giả dày.
Cong như người lớn.
Chưa kể tình trạng một số em nhỏ trình diễn quá bài bản.
Do được đào tạo từ các lò mẫu nhí.
Với các động tác uốn éo.
Rất phản cảm.
Không biết các em nhỏ.
Học được gì nhiều sau chương trình này.
Vì nuôi dưỡng ước mơ.
Rèn luyện trở thành người mẫu là hoàn toàn khác biệt.
So với việc.
Cho con trẻ bắt chước những hình ảnh bóng bẩy.
Khêu gợi bề ngoài.
Hay như trong các cuộc thi về giọng hát.
Nhiều em ở lứa tuổi rất nhỏ.
Bốn đến năm tuổi.
Nhưng lại chọn tiết mục dự thi với ca khúc vốn dành cho người lớn.
Giai điệu não nề.
Và không phù hợp với sự ngây thơ.
Với giọng hát còn non nớt của lứa tuổi.
Ví như trường hợp một bé được tung hô là thần đồng bolero.
Tham gia biệt tài tí hon.
Đã thử sức ở các ca khúc có tính tự sự của người lớn như.
Dù các giám khảo đánh giá cao giọng hát của em.
Nhưng khi nghe một đứa trẻ 4 tuổi cất lên những ca từ.
Không ít khán giả.
Đã cảm thấy e ngại.
Cho sự phát triển của cậu bé này.
Dư luận cũng không hẳn không có lý.
Khi đã nghi ngờ về tình trạng một số nhà sản xuất chương trình giải trí.
Lợi dụng trẻ em để thu lợi.
Vì không thể coi là bình thường.
Khi có chương trình cố tình tạo ra chiêu trò.
Vụ bê bối.
Mà nhân vật chính là các em để đẩy rating lên cao nhằm thu hút quảng cáo.
Cũng phải nói rằng sở dĩ một số nhà sản xuất thực hiện được mục đích riêng một phần.
Cũng nhờ sự tiếp tay khá dễ dãi.
Chính cha mẹ các em.
Không chỉ bởi tâm lý.
Con hát mẹ khen hay.
Mà dường như có một số phụ huynh vì mong muốn con thành công.
Vì mong muốn con được nổi tiếng.
Nên đã đẩy ép con chín sớm.
Trong lò luyện tài năng.
Để tham gia các cuộc thi trên truyền hình.
Cùng với nguy cơ bị lạm dụng hình ảnh.
Quyền tự do vui chơi học tập.
Một số trẻ em cũng đang đứng trước nguy cơ bị khai thác.
Với nhiều cách thức tinh vi.
Đã xuất hiện không ít kênh YouTube hướng đến người xem.
Là trẻ em.
Tuy nhiên, nội dung các đoạn phim trên các kênh YouTube dành cho trẻ em.
Gần như bị buông lỏng.
Rất khó kiểm soát.
Có rất nhiều kênh đăng tải nội dung được coi là dành cho trẻ em.
Nhưng thực chất lại không mang nhiều tính giáo dục.
Mà chủ yếu.
Vì mục tiêu kinh doanh.
Có kênh doanh thu vài trăm triệu đồng một tháng.
Không chỉ từ lượng người đăng ký lớn.
Mà còn vì.
Chứa nhiều nội dung quảng cáo.
Của các nhãn hiệu hàng.